Tỉnh Quảng Trị có cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và cửa khẩu quốc tế La Lai. Hiện có nhiều cư dân.
Hai bên biên giới thường giao thương qua lại, trong đó có vận chuyển trâu bò và thịt lợn thương phẩm.
Vì vậy, công tác kiểm tra giám sát về dịch bệnh, đặc biệt là dịch tả lợn châu Phi cần được các.
Cơ quan chức năng chú trọng triển khai, tránh dịch bệnh lây lan trên khu vực biên giới và vào nội địa.
Bến đò Duy Tân thuộc thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, mỗi ngày có hàng trăm.
Lượt cư dân hai bên biên giới thường xuyên qua lại nơi đây để làm ăn buôn bán. Một số người dân.
Chưa hiểu hết dịch tả lợn châu Phi là gì nên vấn đề trao đổi lương thực, thực phẩm từ nước bạn.
Lào về vẫn diễn ra một cách bình thường. Thường xuyên qua bên Lào chị đi chặt dưa rồi chị về bán, chị thấy họ bán thịt heo chị mua rồi chị không biết họ cấm. Trên khu vực biên giới tỉnh Quảng Trị.
Ngoài các cửa khẩu, hiện có rất nhiều con đường tiểu ngạch với hàng trăm người và phương tiện.
Thường xuyên qua lại.
Để kiểm soát chặt chẽ việc lưu thông hàng hóa ở biên giới.
Các ngành chức năng phải hết sức nỗ lực mới hoàn thành nhiệm vụ. Chi cục đã chỉ đạo cán bộ chiến sĩ trong công tác kiểm soát hàng hóa qua lại cửa khẩu, nêu cao tinh thần cảnh giác.
Dọc sông Sepol thuộc địa bàn biên giới tỉnh Quảng Trị và nước bạn Lào có hơn 16 km. Lực lượng.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đã tổ chức 14 điểm chốt chặn, không để buôn bán động vật chưa kiểm.
Dịch qua biên giới, trong đó có lợn và thịt lợn từ Lào về Việt Nam.
Đơn vị đã chủ động tuyên truyền vận động nhân dân không tham gia tiếp tay cho các hoạt động buôn lậu.
Lợn qua biên giới. Đồng thời, đơn vị đã tăng dày lực lượng để chốt chặn ở khu vực cửa khẩu.
Các đường mòn tiểu ngạch qua lại biên giới, phát hiện kịp thời và ngăn chặn các cái hoạt động.
Vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đến thời điểm này, dịch tả lợn châu Phi vẫn chưa xâm nhập vào tỉnh Quảng Trị và các địa phương khác.
Tuy nhiên, để ngăn chặn triệt để tình trạng buôn bán vận chuyển động vật, rất cần sự phối hợp.
Chặt chẽ hơn nữa từ các ngành chức năng trên khu vực biên giới cũng như tại thị trường nội địa.